Với quy mô đàn lợn lên đến 28 triệu con, nhưng thị trường xuất khẩu lại chủ yếu sang Trung Quốc theo đường tiểu ngạch nên tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Câu chuyện giá lợn xuống thấp thê thảm khi Trung Quốc ngừng thu mua mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một ví dụ.
Trang trại gia đình ông Vi Văn Trung, thôn Mạc Hai, xã Phồn Xương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, quy mô hàng trăm con lợn.
Sau lứa lợn xuất chuồng bị lỗ vừa qua, ông chỉ dám nuôi cầm chừng vài chục con.
Theo mức tính toán của tôi mà đã xuất chuồng nhiều này rồi là tôi biết thừa là hiện nay đang ở cái giá này là chúng tôi đang xuất cái giá 28.000 đồng một cân.
Thế một cân lợn này mà nuôi bình quân hơn 3 tháng mới được có lợn một tạ là chúng tôi đang thua lỗ ở tầm cỡ khoảng 1.300.000 một đầu lợn. Đấy.
Hiện nay đang như thế. Còn nếu mà so với lãi thì lỗ không đáng kể.
So lợn lái lỗ không đáng kể, nhưng nếu so với lợn mà mình nuôi gây lợn bột, lợn thịt ấy, là đang lỗ 1,3 triệu một đầu con ấy.
Hiện giá lợn hơi đang xuống thấp nhất trong.
Gần một năm trở lại đây, với mức lỗ lên đến 1,3 triệu đồng một con, thì với các hộ chăn nuôi quy mô nhỏ, khả năng phục hồi đàn lợn là rất khó khăn.
Theo thống kê của Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tổng đàn lợn liên tục tăng trong những năm qua.
Hiện quy mô đã đạt khoảng 28 triệu con, tăng 40% so với năm 2000.
Ngoài tiêu dùng trong nước, lợn chủ yếu được xuất sang Trung Quốc theo con đường tiểu ngạch nên tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Thực ra thì đối.
Đối với Việt Nam chúng ta thì đã có rất nhiều bài học về việc xuất khẩu tiểu ngạch các sản phẩm nông nghiệp qua biên giới.
Thịt lợn cũng không đứng ngoài cái quy luật đó.
Cái việc mua bán tiểu ngạch là do cái sự thỏa thuận giữa các cá nhân, các tổ chức, các doanh nghiệp hoặc là thương lái với nhau.
Và chưa có một cái sự chuẩn hóa về mặt chính ngạch.
Cho nên việc có mua hay không mua là do thương nhân họ quyết định.
Hiện câu chuyện thương lái Trung Quốc lũng đoạn thị trường vẫn diễn ra theo hình thức.
Sau một thời gian thu mua ồ ạt khiến giá tăng cao, họ sẽ bất ngờ ngừng thu mua khiến hàng hóa ứ đọng.
Người chăn nuôi chịu thiệt hại nặng nề.
Vì vậy, người chăn nuôi cần có sự tính toán kỹ lưỡng trước khi quyết định đầu tư mở rộng đàn lợn khi giá lên cao.
Và đặc biệt, cơ quan nhà nước cũng cần đưa ra những dự báo về thị trường để người chăn nuôi có kênh tham khảo.